Một lô hàng thịt lợn đã bốc mùi hôi thối đang để trên hai xe tải đưa đi tiêu thụ vừa bị công an huyện Thống Nhất của tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt giữ.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô tải biển số 60C 46248 do tài xế Nguyễn Đức Bình quê tỉnh Đồng Nai điều khiển.
Lực lượng công an đã phát hiện hàng chục bao tải trong thùng xe chứa thịt lợn không có dấu kiểm dịch của cơ quan thú y, bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Tiếp tục kiểm tra cơ sở giết mổ lợn của ông Bình tại xã Gia Kiệm, huyện Thống Nhất, cơ quan chức năng đã phát hiện thêm chiếc xe tải biển số 60P 0949 cũng chứa thịt lợn đã qua giết mổ.
Không có dấu kiểm dịch của cơ quan thú y, bốc mùi hôi thối và tím tái, chuẩn bị được mang đi tiêu thụ.
Tổng trọng lượng của số thịt lợn trên hai xe ô tô là gần 2 tấn.
Bước đầu ông Bình khai nhận số thịt lợn chết và gần chết được mua gom của các hộ dân trong vùng với giá là 10.000 đồng một kg.
Sau đó mang về cơ sở của gia đình giết mổ rồi vận chuyển lên Bình Dương tiêu thụ với giá là từ 15 đến 20.000 đồng một kg.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam vừa liên tiếp phát hiện thu giữ hàng tấn hàng hóa không có hóa đơn chứng tử.
Cụ thể lúc 4 giờ 30 phút ngày 13 tháng 1 tiến hành kiểm tra ô tô tải đầu kéo biển kiểm soát 77H02005 Rơ móc 77R.
Lực lượng cảnh sát kinh tế phát hiện lượng lớn hàng hóa bao gồm bánh kẹo các loại, đồ gia dụng, rượu, mỹ phẩm do nước ngoài sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, số hàng hóa trên không có hóa đơn chứng từ.
Trước đó kiểm tra ô tô tải đầu kéo 51D 04375, semi remote 51R 14065, lực lượng công an đã phát hiện trên xe vận chuyển hơn 1 tấn vải các loại.
Bao hóa chất ngành dệt đều do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài ra, kiểm tra ô tô tải biển kiểm soát 18H00159, lực lượng cảnh sát kinh tế còn phát hiện gần 2 tấn hóa chất 34 BTV One New dùng trong dệt may do Ấn Độ sản xuất không có hóa đơn, chứng từ tại thời điểm kiểm tra.
Tất cả số hàng hóa trên đã bị lực lượng chức năng lập biên bản tạm giữ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tái chế 10 tấn nhựa EVA gây ô nhiễm môi trường.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và thương mại Thành Phát TNT có địa chỉ tại thôn Dưỡng Mông, xã Ngũ Phúc, huyện Kim Thành của tỉnh Hải Dương vừa bị tổ công tác của công an huyện Kim Thành kiểm tra, phát hiện và lập hồ sơ xử lý.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện đơn vị đang tái chế nhựa EVA từ phế liệu giày da gây mùi khét xả ra môi trường, ảnh hưởng nghiêm trọng đến các hộ dân sinh sống xung quanh.
Quá trình làm việc, đại diện công ty chưa xuất trình được các giấy phép liên quan.
Đến hoạt động tái chế nhựa EVA và kế hoạch bảo vệ môi trường liên quan đến việc thu gom chất chứa và cắt cán nhựa EVA. Đến thời điểm hiện tại, công ty đã tái chế được khoảng 10 tấn nhựa EVA cho các công ty khác.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác còn phát hiện tại nhà kho và khu vực chứa bên ngoài nhà kho của công ty chất nhiều bao tải, bên trong có chứa đế giày và phế liệu đang trong quá trình sản xuất.
Mà còn được đông đảo người dân đồng tình ủng hộ.